Sáng nay ngày 7 tháng 11, Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về các báo cáo về công tác phòng ngừa.
Chống tội phạm và vi phạm pháp luật, công tác thi hành án, công tác phòng chống tham nhũng năm hai nghìn mười chín.
Trong phiên thảo luận sáng nay, bên cạnh việc bày tỏ sự tin tưởng quyết tâm của Đảng.
Nhà nước trong cuộc chiến phòng chống tham nhũng khi nhiều vụ án tham nhũng kinh tế lớn được đưa ra xét xử.
Nhiều đại biểu lại lo lắng về nạn tham nhũng vặt đang diễn ra hàng ngày ở nhiều địa phương. Ngoài đường, người tham gia giao thông vi phạm được thông cảm, bỏ qua khi thỏa thuận nộp phạt trực tiếp, không lấy hóa đơn. Trong nhà trường, việc lạm thu, chạy lớp, đổi phong bì, thậm chí đổi tình để lấy điểm vẫn còn. Ở bệnh viện thì phải lo lót tay, muốn có.
Được điều trị cho người nhà tốt hơn. Tại cơ quan nhà nước, thủ tục cũng không ít nhiêu khê, phiền hà.
Chuyện hồ sơ, thủ tục làm xong trả về, làm lại nhiều lần không được hướng dẫn kỹ lưỡng.
Muốn nhanh, muốn thuận lợi phải có bồi dưỡng, thậm chí đến khai tử cũng phải có phong bì.
Trong khi đó, đại biểu Nguyễn Thị Xuân lại cho rằng báo cáo của chính phủ chưa phản ánh đầy đủ.
Rõ nét thực trạng công tác phòng chống tham nhũng.
Đặc biệt là vai trò của công dân trong đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Đại biểu đặt câu hỏi, chẳng lẽ trong một năm qua không có công dân nào tố cáo tham nhũng?
Họ không tố cáo vì không có tham nhũng hay họ không dám hoặc không muốn tố cáo.
Một số người dân thực hiện tố cáo phản ánh các hành vi tiêu cực tham nhũng đã bị trù dập, đe dọa.
Kết quả khảo sát đưa ra chỉ có 38% số người được hỏi trả lời là sẵn sàng tố cáo.
Điều này cho thấy nhận thức.
Nhận thức và sự tham gia của người dân vào công tác phòng chống tham nhũng chưa cao.
Lý giải vấn đề này thì hiện nay chúng ta chưa có quy chế riêng về bảo vệ người tố cáo tham nhũng.
Những biện pháp bảo vệ họ còn chưa được cụ thể hóa.
Nhiều đại biểu cũng cho rằng cần tạo môi trường không còn cơ hội tham nhũng.
Bằng cách hoàn thiện pháp luật, công khai minh bạch, xóa bỏ thủ tục hành chính không cần thiết.
Tạo môi trường không dám tham nhũng bằng việc tăng cường thanh tra, kiểm tra và xử lý nghiêm.
Đưa ra khỏi bộ máy những cán bộ yếu kém, tham nhũng, sách nhiễu.